Ngày 5 tháng 10, Nhật Bản đã bắt đầu đợt 2 xả nước thải qua xử lý phóng xạ từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima ra Thái Bình Dương.
Sau khi đợt xả thứ nhất đã được thực hiện trong các giới hạn an toàn cho phép từ ngày 24 tháng 8 đến ngày 11 tháng 9.
Truyền thông Nhật Bản cho biết, đợt 2 dự kiến kéo dài tới ngày 23 tháng 10 với tổng cộng 7.800 tấn nước, tương đương với lượng nước đã xả trong đợt đầu.
Và theo kế hoạch thì mỗi ngày xả khoảng 460 tấn.
Từ đợt xả đầu tiên, chính phủ Nhật Bản, chính quyền tỉnh Fukushima và công ty điện lực Tokyo TEPCO đã phân tích định kỳ lượng tritium trong nước biển và cá quanh nhà máy và không ghi nhận bất thường.
Theo kế hoạch thì TEPCO sẽ xả gần 31.200 tấn nước đã qua xử lý phóng xạ theo 4 giai đoạn, hoàn tất trong tài khóa hiện nay đến hết tháng 3 năm 2024.
Và đây là lượng nước được dùng để làm mát những thanh.
Nhiên liệu hạt nhân nóng chảy, hòa trộn với nước mưa và nước ngầm nhưng đã qua xử lý.